Thực hiện nghị quyết số 115 của Chính phủ về thúc đẩy ngành công nghiệp hỗ trợ, Bộ Công Thương sẽ phối hợp với các bộ ngành liên quan hoàn thiện chính sách cấp bù lãi suất vay vốn cho doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ vào đầu năm 2000.
Nghị quyết 115 đã giúp các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp hỗ trợ và sản phẩm cơ khí trọng điểm được hỗ trợ cấp bù chênh lệch lãi suất tối đa là 5%.
Đây là một chính sách rất quan trọng đối với các doanh nghiệp. Khi chính sách này được ban hành và đi vào cuộc sống thì sẽ hỗ trợ rất lớn cho doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam trong thời gian tới.
Kinh phí sử dụng cấp bù lãi suất hoặc hỗ trợ lãi suất sẽ được lấy từ nguồn vốn đầu tư công trung hạn. Bộ Công Thương đang phối hợp với Ngân hàng Nhà nước, Bộ Tài chính để xây dựng và quy định cụ thể nội dung trên vào Nghị định 111 sửa đổi mà Chính phủ giao Bộ Công Thương ban hành.
Dự kiến tháng 1 năm 2021, Bộ Công Thương sẽ trình Chính phủ dự thảo để xem xét ban hành.